Để tạo nên thành công ngày hôm nay, không thể không kể đến đội ngũ tư vấn viên của Telepro.
Cũng giống như những telesale toàn thời gian tại các công ty, telesale tự do của Telepro có thể tự chủ hoàn toàn về thời gian, địa điểm làm việc.
Các telesale này gọi điện cho khách hàng thông qua ứng dụng Telepro, không mất phí cước gọi, theo kịch bản của doanh nghiệp và nhận tiền sau mỗi cuộc gọi.
Và cái ngành nghề mới này thì đem lại cái thu nhập cho các bạn cũng rất là khá và tăng lên theo thời gian.
Chính như thế là những cái giá trị cao cho các bạn.
Đồng thời bên cạnh đó thì Telepro cũng đang phát triển là đem đến cái ngành nghề này cho các bạn khuyết tật.
Đến các trường đại học để có thể chia sẻ cho các em.
Đây là một cái hình thức công việc nó thú vị và phù hợp với các em sinh viên.
Như thế nào để các em có thể vừa cân bằng việc học và có thể vẫn có thể có cái thời gian tham gia một công việc mà giúp em trang trải cuộc sống hàng ngày.
Chúng mình cũng đã có rất nhiều idea câu chuyện là đi đến những cái tỉnh, xã và huyện ngoại thành để có thể chia sẻ công việc này đến những cái cộng đồng mà như mình nói, cộng đồng những người phụ nữ tại gia đình.
Để họ có thể có thêm cái động lực và niềm tin hơn là mình có thể làm chủ cái cuộc sống của mình.
Do đặc thù công việc là sử dụng ứng dụng để làm việc, bao gồm cả việc đăng ký, gọi điện, quản lý công việc, Telepro rất chú trọng vào việc xây dựng một ứng dụng làm việc dễ sử dụng, cùng với đó là đội ngũ hỗ trợ các tư vấn viên chuyên nghiệp, tạo điều kiện cho các telesale hoàn thành tốt công việc của mình.
Thì Telepro, cái app mà ứng dụng Telepro chính là một cái văn phòng bỏ túi cho các bạn.
Mà khi là một văn phòng bỏ túi thì có nghĩa là nó chỉ có thực hiện trên toàn bộ các cái công cụ.
Nó đã thực hiện trên điện thoại rồi.
Thì làm thế nào để toàn bộ những cái thao tác rồi các action của bạn trên điện thoại nó phải thực sự là nó thân thiện nhất với người dùng của mình, tức là các bạn agent.
Để các bạn có thể làm việc trong cái trạng thái vui vẻ nhất, thoải mái nhất.
Cái cách làm việc ở trên Telepro thì phải là toàn bộ cái ứng dụng của mình nó phải rất rất là thuần thục để làm sao các bạn có thể làm việc tốt nhất này.
Và khi mà các bạn cần có cái nhu cầu, cần phải chia sẻ các nhu cầu, cần phải giải đáp thắc mắc thì sẽ có cái đội ngũ mà chăm sóc tư vấn viên của Telepro này.
Đội ngũ QC giám sát sẽ hỗ trợ ngay lập tức khi các bạn cần.
Đầu tiên là mình luôn luôn nhắc nhở các bạn tư vấn viên, cái việc này là luôn là đem lại một cái cơ hội mới cho khách hàng, một cái nhìn nhận mới về sản phẩm, một sản phẩm mới, một góc nhìn mới, một cơ hội mới.
Chứ không phải là mình đang bán hàng.
Cái giao diện mà mình có thể sử dụng qua app thì khi mà khách hàng trả lời mình thì mình điền qua đó thì nó sẽ tiện hơn.
Sẽ có những cái câu hỏi mình lúc đấy mình chỉ cần.
Việc trả lời những cái thông tin đó thôi.
Thì như thế rất là thuận tiện.
Thay vào đó, ví dụ như ngày xưa mà tôi làm việc, ngày trước tôi làm việc qua telesale mà ghi trên giấy ấy, thì những cái thông tin mà mình thu lại được rất là mông lung và nó không chi tiết.
Hiện tại thì tôi đang là một sinh viên đang chờ bằng.
Cho nên là công việc này mang lại cho tôi rất là nhiều các cái kinh nghiệm, kỹ năng giao tiếp.
Và ngoài ra thì nó cũng tăng thêm rất là nhiều cái khoản thu nhập trong cái thời gian rảnh rỗi này.
có những cái thời gian mà chăm chỉ thì thu nhập của tôi có thể lên đến tám mười triệu một tháng
Đến 10 triệu một tháng. Hiện tại thì tôi cũng đang là một nhân viên nhà nước.
Khi mà biết đến công việc Telepro qua một người bạn giới thiệu đấy thì là tôi cảm thấy công việc đó nó phù hợp với mình.
Thứ nhất là nó phù hợp về thời gian này.
Tôi có thể tranh thủ những thời gian rảnh rỗi để gọi điện và công việc thì cũng không quá khó.
Đối tượng telesale tự do của Telepro cũng rất phong phú, đa dạng.
Họ có thể là sinh viên, là những người nội trợ hay những người không có khả năng đi làm bên ngoài.
Hàng nghìn tư vấn viên đã trở thành một cộng đồng telesale đông đảo.
Không chỉ gắn kết về công việc mà còn trở thành những người bạn để chia sẻ với nhau về những câu chuyện trong cuộc sống. Có bạn thì nhớ những khoản tiền đầu tiên ở trên Telepro thì gia đình bạn ấy, hai vợ chồng mặc dù là có thu nhập cũng không cao nhưng đã bắt đầu xây dựng một cái quỹ nho nhỏ để câu chuyện có thể mua, nghĩ về câu chuyện mua về căn nhà đầu tiên. Là những người mà cho mình nhiều cảm xúc nhất thì chính là những cái bà mẹ bỉm sữa. Các bạn ấy không chỉ
Chỉ đơn giản trong cái quá trình là bà mẹ bỉm sữa tại gia đình, một người mẹ tại Việt Nam thì đứng trước rất nhiều áp lực, cái cơ hội giao tiếp cũng bị hạn chế rất nhiều.
Và khi làm việc tại Telepro thì các bạn được trao đổi với trong cái cộng đồng Telepro của mình.
Được trao đổi với những người trong cái nhóm làm việc của mình.
Tại vì ở trên Telepro có những cái nhóm làm việc, bạn có thể không chỉ là trao đổi câu chuyện công việc nữa.
Và có thể chia sẻ với nhau những cái vấn đề trong cuộc sống thông thường.
Về câu chuyện chăm sóc con cái, rồi giúp đỡ nhau khi khó khăn.
Khi làm việc tại Telepro thì mình cũng mong muốn là xây dựng một cái cộng đồng phụ nữ hạnh phúc.
Tương lai, đội ngũ Telepro đang cố gắng nỗ lực để Telepro ngày càng phát triển lớn mạnh hơn.
Cũng như tạo ra nhiều giá trị hơn cho xã hội.
Tôi vẫn còn trăn trở trong việc hỗ trợ người khuyết tật để có thể làm việc trên nền tảng của Telepro.
Qua đó giúp các bạn ấy có một cuộc sống tốt hơn.
Có lẽ thì trong thời gian sắp tới, chúng tôi sẽ tập trung vào việc đào tạo các bạn agent để.
Trên hệ thống Telepro.